Trong những tháng vừa qua, các tỉnh miền Trung đã phải hứng chịu những đợt lũ lụt nghiêm trọng.
Tại Hà Tĩnh, khi lũ rút để lại những khung cảnh làng mạc tan hoang, nhiều công trình xây dựng bị hư hại.
Điều này khiến các địa phương vốn đã khó khăn trong hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Này lại càng thêm khó khăn.
Con đường liên thôn thuộc xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã bị nước lũ cuốn trôi, gây chia cắt thôn xóm.
Nước lũ đã gây sạt lở nghiêm trọng, ăn sâu vào đất liền hơn 5 mét.
Toàn bộ hệ thống tường rào của trường tiểu học Cẩm Duệ cũng bị nước lũ đánh sập.
Trước thực trạng trên, Ban Chỉ huy quân sự tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hơn 100 chiến sĩ để tiến hành gia cố đoạn đường bị sạt.
Tuy nhiên, do đoạn sạt lở kéo dài.
Nước sông sâu, chảy xiết nên tình trạng sạt lở chưa thể khắc phục ngay. Việc sử dụng cái giải pháp thả rò đá chỉ là mang tính trước mắt để kịp thời giảm thiểu cái sự xói lở gây sụt lún ở tại thời điểm này. Còn về lâu dài thì chúng ta các cái vị trí này thì cần phải có một cái biện pháp nó mang tính kiên cố, đó là cần phải kè chống sạt lở.
Còn tại xã Thạch Thắng, huyện Thạch Hà, địa phương cũng chịu ảnh hưởng lớn bởi mưa lũ vừa qua.
Nhiều công trình nông thôn mới.
Cũng bị tàn phá, hệ thống kênh mương, đường liên thôn, trạm bơm thủy lợi bị lũ khoét sâu, hư hỏng nặng.
Điều đáng nói, những công trình này nằm trong tiêu chí xây dựng nông thôn mới của các địa phương.
Với nguồn vốn tương đối lớn, sau khi mưa lũ đi qua cũng trở về con số 0.
Ấn định là vào năm 2019, nhưng mà để về phấn đấu là về đích trước là 2007 là về đích trước 2 năm.
Nhưng trong những cái tiêu chí đó thì có những tiêu chí cũng là đến nay là đã cán đích rồi, nhưng là có.

Sau 10 năm xây dựng nông thôn mới, nhiều địa phương đã hoàn thành mục tiêu và về đích.
Nhưng bị phá hủy trong chốc lát.
Còn với người dân vùng lũ, họ vẫn đang phải trông chờ vào nguồn cứu trợ của nhà nước và các nhà hảo tâm.
Việc huy động nguồn vốn đóng góp xây dựng nông thôn mới.
Có lẽ là bất khả thi, nhất là khi họ vừa trắng tay sau lũ.